Thưa quý vị, giữa lúc phong trào cách mạng tại miền Nam Việt Nam liên tiếp giành được những thắng lợi lớn.
mà đỉnh cao là chiến dịch mẫu thân năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Trong khi đó, công cuộc xây dựng xã hội chủ nghĩa tại miền Bắc giành được những thành tựu to lớn.
Tiếp tục là hậu phương vững chắc cho cách mạng miền Nam.
Ngày hai tháng 9 năm 1969, nhân dân Việt Nam và những người yêu chuộng hòa bình trên toàn thế giới.
Phải đón nhận một sự mất mát vô cùng to lớn, đó là sự ra đi của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đã dành chọn cả đời mình đấu tranh cho độc lập thống nhất đất nước.
Đã hóa thân vào dân tộc và nhân loại trong cuộc đấu tranh vì hòa bình, tự do.
Sinh, lão, bệnh tử là vòng quay của cuộc sống, là quy luật của muôn đời.
Người đã lường trước được điều này nên suốt hơn 4 năm trước khi mất.
Người đã soạn thảo và để lại bản di trúc, một trong những văn bản quan trọng nhất của dân tộc Việt Nam.
Những bút tích cô đọng của người là những lời can dặn, cổ vũ cho cách mạng hai miền.
Là những yêu cầu cấp thiết trong công tác xây dựng Đảng mà đến nay vẫn còn nguyên giá trị.
Lúc sinh thời.
Có lần bác chia sẻ với các đồng chí phục vụ.
Trong 24 giờ một ngày đêm, giờ mà bác thích nhất, bác cảm thấy nhẹ nhõm, thanh thản nhất.
Đó là từ 9 giờ đến 10 giờ vào buổi sáng.
Bác đã ra đi vào khoảng thời gian đấy, 9 giờ 47 phút ngày hai tháng 9 năm một nghìn.
Bác lập nước ngày nào, bác cũng.
Ra đi ngày ấy, 24 năm sau khi người đọc tuyên ngôn độc lập.
Trong điếu văn của Ban Chấp hành Trung ương Đảng do đồng chí Lê Duẩn, bí thư thứ nhất của Đảng.
Đọc tại lễ truy điệu Chủ tịch Hồ Chí Minh tại quảng trường Ba Đình ngày chín tháng 9 năm một nghìn.
Một lần nữa khẳng định.
Dân tộc ta, nhân dân ta, non sông đất nước ta đã sinh ra Hồ Chủ tịch.
Người anh hùng dân tộc vĩ đại.
Và chính người đã làm rạng rỡ dân tộc ta, nhân dân ta và non sông đất nước ta.
Vĩnh biệt người, chúng ta thề giương cao mãi mãi ngọn cờ độc lập dân tộc, quyết chiến quyết thắng giặc Mỹ xâm lược.
Giải phóng miền Nam, bảo vệ miền Bắc, thống nhất đất nước để thỏa lòng mong ước của người. Xin thề! Khi người qua đời, trong hàng vạn thư và điện chia buồn từ khắp mọi nơi trên trái đất gửi tới Đảng, Chính phủ.
Một giải. Yêu thương người, ghi tâm những lời căn dặn của người, toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đã biến đau thương thành hành động cách mạng để có được mùa xuân đại thắng năm 1975.
Những lời thề vĩnh biệt thiêng liêng của toàn Đảng toàn dân trước anh linh của Bác đấy là đem lá cờ quyết chiến quyết thắng của Bác tới đích cuối cùng.
Thế rồi là quyết tâm giải phóng miền Nam để thỏa lòng.
Mong ước của Bác Hồ thì những lời thề thiêng liêng như thế đã được Đảng và nhân dân ta thực hiện trọn vẹn xuất sắc.
Di chúc của Người đã thực sự là một bản thiết kế lý luận và tổng kết thực tiễn, chỉ dẫn cho toàn Đảng, toàn dân ta tiến tới một tương lai tươi sáng, tốt đẹp.
Thực hiện di chúc của Người, trong công cuộc đấu tranh, bảo vệ và xây dựng đất nước, toàn Đảng, toàn dân luôn đoàn kết một lòng.
Phấn đấu xây dựng thành công một nước Việt Nam hòa bình, độc lập, thống nhất, dân chủ và giàu mạnh.